Thưa quý vị, lác mắt là một bệnh lý mà hai mắt không nhìn cùng một điểm.
Bệnh có thể gặp ở mọi lứa tuổi, không những ảnh hưởng đến thẩm mỹ.
Nếu lác mắt không được điều trị sớm còn gây ảnh hưởng đến thị lực của bệnh nhân.
Bệnh nhi này năm nay 3 tuổi, cháu bé bị lác cả hai mắt.
Cách đây 3 tháng, phát hiện những triệu chứng bất thường của bé khi nhìn, gia đình cho bé đi khám.
Sau khi được dùng thuốc và trải qua ca phẫu thuật, bé đã được kiểm tra mắt toàn diện.
Từ thị lực đến hướng nhìn, và tình trạng của bé được đánh giá đã cải thiện đáng kể.
Lác mắt là bệnh lý để chỉ tình trạng hai mắt không nhìn thẳng về phía trước.
Mà thay vào đó lại nhìn theo hai hướng khác nhau.
Đối với trường hợp trẻ nhỏ, tình trạng bệnh này là do bẩm sinh.
Hay do các ảnh hưởng đến từ bệnh lý ở mắt, biến chứng mắt khi sinh nhưng phát triển chậm thành bệnh.
lát là một trong những nguyên nhân chính của bệnh lý
chính khiến cho bố mẹ trẻ đưa trẻ đến khám tại khoa. Thì.
Có rất nhiều nguyên nhân gây ra lác và nó sẽ thay đổi theo từng lứa tuổi.
Quan trọng nhất là có thể phát hiện những trường hợp mà lác cảm thụ.
Tức là lác ở những cái mắt mà có những bệnh lý mà cần phải xử lý sớm.
Ví dụ như là ung thư nguyên bào võng mạc, đục thủy tinh thể hay là những cái bệnh lý bất thường ở đáy mắt khác.
Những trường hợp đấy thì thường là lác ở cái mắt mà có biểu hiện bệnh và lác cố định.
Trên cái mắt đấy thì cần phải thăm khám.
Còn một nhóm nguyên nhân lác thứ hai là những nhóm nguyên nhân lác cơ năng, lác luân phiên.
Hay gặp trong cái quá trình phát triển thị giác của trẻ thì thường liên quan đến cần phải sàng lọc về tật khúc xạ.
Phải phát hiện đánh giá nguy cơ nhược thị, nguy cơ ảnh hưởng đến thị giác của trẻ.
Để có thể quyết định điều trị nội khoa, can thiệp cấp tính hay là quyết định phẫu thuật.
Có thể nhận biết và phát hiện lác mắt qua việc quan sát hoạt động nhìn.
Triệu chứng dễ nhận biết nhất của bệnh lý này là khi trẻ bị lác mắt quan sát một vật.
Thì hai mắt của bé không cùng tập trung nhìn vào vật đó mà lại nhìn vào hai hướng khác nhau.
Do vậy, trẻ không thể dễ dàng nhìn vật cụ thể mà cần phải nghiêng đầu.
Để hai mắt có thể cùng nhìn được chính xác vị trí hay hình dạng của vật mà trẻ quan sát.
Ngoài ra, lác mắt còn có thể khiến trẻ thường xuyên bị mỏi mắt.
Khả năng tập trung kém, hậu đậu và thiếu chính xác khi hoạt động.
Nhiều trường hợp bị lác mắt có thể nhận biết dễ dàng.
Nhưng cũng có những trường hợp lắc ẩn, khó phát hiện hơn.
Và cần được thăm khám trực tiếp tại các cơ sở y tế để được chẩn đoán chính xác bệnh lý.
Thường là những cái trường hợp mà bố mẹ trẻ đưa đến thì khi mà lác đã khá là rõ rồi.
Thì bố mẹ trẻ mới đưa đến.
Còn lại về những cái ca lác mà những trường hợp bệnh nhân lác mà cái hệ biểu hiện lác không thường xuyên.
Hoặc là ở mức độ thấp thì cần phải được thăm khám định kỳ.
Để bởi bác sĩ nhãn khoa, bác sĩ có chuyên môn để có thể phát hiện sớm.
Những cái trường hợp đấy.
Bên cạnh yếu tố thẩm mỹ, nếu trẻ đang trong giai đoạn phát triển.
Bị lác mắt có thể làm cho thị giác kém phát triển, gây nhược thị.
Và khả năng nhìn bằng hai mắt bị mất đi.
Về khuyến cáo thì tất cả các trẻ em cần phải được khám định kỳ.
Ở độ tuổi lên 3.
Trong những trường hợp mà những cái lag luân phiên độ lag lớn.
Lệch khúc xạ mà không được chỉnh từ nhỏ, trẻ có thể dẫn đến nhược thị.
Sau này khó có thể phục hồi thị lực sau khi điều trị.
Bệnh mắt lác là bệnh lý thường dễ phát hiện.
Và cần phát hiện sớm, nhất là ở lứa tuổi trẻ em.
Trẻ em dưới 3 tuổi phát hiện sớm được bệnh thì tỷ lệ điều trị.
Thành công cao. Lác mắt ở trẻ có thể xảy ra đột ngột, do đó.
Trẻ cần được khám mắt định kỳ hoặc chú ý tới các dấu hiệu bất thường.
Để phát hiện bệnh sớm, khi phát hiện bệnh cũng cần điều trị sớm.
Để hiệu quả điều trị cao hơn.
Thưa quý vị, bệnh lý lác mắt là bệnh lý dễ phát hiện với những triệu chứng khá rõ ràng.
Như vậy thì cần làm gì khi có những yếu tố nguy cơ hoặc là phát hiện dấu hiệu mắt bị lác?
Để có thể điều trị đúng và kịp thời. Trong chương trình ngày hôm nay.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Huy, trưởng khoa mắt trẻ em, Bệnh viện Mắt Trung ương.
Sẽ có một số chia sẻ về chủ đề này.
Vâng, xin chào bác sĩ, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay. Lác mắt là bệnh lý như thế nào và những triệu chứng hay gặp là gì thưa bác sĩ? Về mặt cơ bản thì có nói lác mắt là một cái hội chứng bệnh lý, trong đó nó bao gồm hai yếu tố. Một đấy là rối loạn thị giác hai mắt, tức là khả năng phối hợp vận động của cả hai mắt, và trong đó có cả vấn đề về mặt thị lực nữa. Và cái thứ hai đấy là lệch trục nhãn cầu. Và chúng ta cũng biết là bình thường nếu mắt người không bị lác thì là hai mắt.

Thể ra ngoài, có thể lên trên hoặc là xuống dưới.
Một số trường hợp nó còn lệch theo hướng chéo thì người ta gọi đấy là lác mắt.
Trên lâm sàng thì thường là đôi khi bố mẹ của bệnh nhân cũng có thể phát hiện ra được cái điều này.
Tức là nhìn thấy mắt của con, hai mắt khi nhìn thẳng nó còn không thẳng ra phía trước nữa.
Mà có một cái mắt có thể ra ngoài hoặc vào trong như tôi nói, hoặc lên trên xuống dưới.
Thì người ta sẽ đưa con mình đi khám để phát hiện ra.
Một số trường hợp thì cũng có thể là bình thường các cháu không có vấn đề gì.
Nhưng sau những cái chấn thương va đập các thứ thì bắt đầu xuất hiện cái dấu hiệu đó.
Thì người ta cũng sẽ đưa con mình đi khám.
Vâng, thưa bác sĩ, những cái nguyên nhân nào mà dẫn đến tình trạng lác mắt ạ?
Về nguyên nhân thì cho đến nay thì nó chia làm hai nhóm, một nhóm là bẩm sinh.
Về nguyên nhân bẩm sinh thì thực ra người ta cũng có rất nhiều giả thuyết.
Có thể là do các cái cơ vận nhãn. Bình thường ở mắt nó có 6 cái cơ.
Để người ta vận động con mắt đi theo các hướng khác nhau.
Thì có thể là do các cái cơ đấy nó có tổn thương hoặc bị yếu, vân vân.
Cái nhóm thứ hai là nhóm mắc phải tức là cái nhóm mà có thể do chấn thương.
Ví dụ như tôi nói vừa nói lúc nãy đấy là một số trường hợp các cháu bị chấn thương.
Một số người bị chấn thương hoặc là ở mắt thì có ba cái dây thần kinh.
Chi phối các cơ là cái thần kinh số 3, số 4 và số 6.
Khi có chấn thương, tổn thương viêm lên ba cái dây thần kinh đó.
Thì có thể dẫn đến hiện tượng lác mắt.
Vâng, thưa bác sĩ, độ tuổi nào phù hợp nhất để điều trị lác mắt?
Và nếu như mà chúng ta bỏ qua thời điểm vàng đó thì có thể ảnh hưởng như thế nào đến người bệnh ạ?
Thường thì cái điều trị lác mắt thì người ta khuyến cáo là phải điều trị sớm.
Đặc biệt đối với trẻ em.
Trước đây thì có một số quan điểm cũng gọi là chúng tôi cho rằng là quan điểm sai lầm.
Tức là người ta là cứ điều trị lác mắt chỉ là điều trị thẩm mỹ.
Nhưng hoàn toàn không phải như vậy.
Đối với trẻ em, điều trị lác mắt chính là phục hồi thị giác cho trẻ.
Vì vậy mà thị giác của trẻ thì thường là phát triển vào cái giai đoạn trước 6 tuổi cơ. Do đó.
Cho nên người ta cần phải phát hiện sớm và điều trị sớm.
Trên lâm sàng thì có nhiều hình thái nhưng mà thường là lác trong.
Tức là con mắt, hai mắt nó chụm vào trong ấy, về phía mũi ấy.
Thì thường người ta phải làm sớm, càng sớm càng tốt.
Và cái thời điểm mà có thể mổ được bắt đầu từ tầm khoảng 9 tháng trở lên.
Nếu như có chỉ định thì chúng tôi đã mổ rồi.
Thế còn đối với trường hợp lác ngoài, tức là con mắt cái lòng đen nó đưa ra ngoài.
Thì thường những cái trường hợp này thì người ta gọi là lắc luân hồi.
Tức là lúc bị lúc không thì có thể cái tuổi nó sẽ muộn hơn.
Nhưng mà về cơ bản thì lác là phải điều trị sớm.
Bởi vì chúng tôi quan điểm điều trị lác không chỉ làm tính chất thẩm mỹ đâu.
Mà điều trị lác cái quan trọng ở trẻ em chính là phục hồi thị giác cho trẻ.
Hiện nay thì có những cái phương pháp nào để điều trị lác mắt?
Và có thể chữa khỏi hoàn toàn hay không thưa bác sĩ?
Về cơ bản thì nếu phát hiện được sớm, điều trị đúng và kịp thời.
Thì chúng tôi đảm bảo là sẽ khỏi hoàn toàn.
Thế thì một cái liệu trình điều trị lác thì đầu tiên chúng ta phải cho trẻ.
Xác định xem là có tật khúc xạ hay không.
Bởi vì bản thân tật khúc xạ nó cũng ảnh hưởng đến cái độ lác.
Vậy cho nên chúng tôi phải cho nhỏ cái thuốc gọi là thuốc liệt điều tiết.
Mà thường bố mẹ thì vẫn hay nói là thuốc giãn tròng mắt ấy.
Đấy thì chúng tôi đo khúc xạ, nếu có tật khúc xạ buộc lòng trẻ phải đeo kính.
Chúng tôi xác định thị lực, nếu như thị lực có yếu thì phải tập nhược thị.
Tức là phục hồi cái thị lực cho trẻ.
Sau đó đeo kính rồi thị lực tốt lên rồi mà độ lác vẫn còn.
Thì chúng ta cần phải can thiệp bằng phẫu thuật.
Như vậy là điều trị NAC nó là một phức hợp gồm 3 bước như vậy.
Người ta gọi là chỉnh kính, xong rồi chỉnh thị và bước cuối cùng là tiến hành phẫu thuật.
Tôi vẫn nhắc lại rằng là điều trị lác mặc dù là ba bước phức tạp như vậy.
Nhưng mà điều trị rác tỷ lệ thành công rất cao.
Tỷ lệ thành công của điều trị lác có thể từ 7 đến 80% trở lên.
Và vì vậy cho nên là cái quan trọng nhất là phải phát hiện thật sớm.
Thì chúng ta sẽ điều trị.
Cực kỳ hiệu quả.
Dạ vâng, cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Và thưa quý vị và các bạn, những chia sẻ của bác sĩ cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.